Trong chiều ngày 22 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tiếp đoàn đại biểu.
Cán bộ, đảng viên, nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa. Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương.
Hòa Bình đánh giá, những năm qua, đặc biệt là sau 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và sau 30 năm thực hiện đường lối đổi mới của Đảng, Thanh Hóa đã khắc phục khó khăn, đoàn kết.
Thống nhất, tạo thành sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Đạt được nhiều thành tựu quan trọng toàn diện trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa.
Xã hội, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị Thanh Hóa phấn đấu trở thành cực tăng trưởng mới.
Của Bắc Trung Bộ, duyên hải miền Trung và cả nước, trở nên tỉnh kiểu mẫu như sinh thời Bác Hồ mong muốn.